Tại Hà Nội, chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP tại Việt Nam, Tổng cục Phòng chống thiên tai Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và Cục Quản lý Nhà và Thị trường Bất động sản Bộ Xây dựng đã công bố các thiết kế được giải của cuộc thi thiết kế nhà ở an toàn.
Cộng đồng bền vững thích ứng với biến đổi khí hậu khu vực ven biển.
Cuộc thi hướng tới các thiết kế khả thi cho các ngôi nhà an toàn, khu dân cư, cộng đồng có thể chống chịu tốt hơn với bão lụt.
Có tích hợp các giải pháp kỹ thuật thông minh phù hợp với văn hóa đặc trưng vùng biển lãnh thổ.
việt nam được đánh giá là một trong mười nước bị ảnh hưởng nhiều nhất bởi các sự kiện thiên tai cực đoan từ năm một nghìn chín trăm chín mươi tám đến hai nghìn mười bảy
Thông qua cuộc thi, ban tổ chức đã kêu gọi các kiến trúc sư, kỹ sư đang hành nghề, các sinh viên chuyên ngành kiến trúc hiện đang sinh sống tại Việt Nam.
Tham gia đề xuất các ý tưởng sáng tạo nhằm mang đến cho người dân khu vực ven biển cuộc sống an toàn, hạnh phúc và bền vững.
Tại lễ trao giải, hai giải nhất đã được trao cho hai nhóm tác giả đến từ Đại học Kiến trúc Hà Nội và Đại học Xây dựng miền Trung.
Trong hơn một tháng diễn ra, cuộc thi đã thu hút sự tham gia của rất nhiều cá nhân, công ty tư vấn thiết kế và gần 600 sinh viên từ các trường đại học trên toàn quốc.
Qua đó nhiều ý tưởng thiết kế nhà ở với ý tưởng độc đáo, giải pháp thiết thực và sáng tạo đã được đề xuất.